Tại trụ sở Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam, Trung tướng Nguyễn Tân Cương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã đến thăm làm việc tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Năm 2019 và những tháng đầu năm 2020, Thường vụ Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, triển khai thực hiện nghiêm túc chương trình quốc gia.
Phòng chống tội phạm, phòng chống ma túy, phòng chống mua bán người, tham nhũng.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, phối hợp thực thi pháp luật trên biển.
Đặc biệt, Luật Cảnh sát biển Việt Nam được thông qua và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Đã tạo điều kiện thuận lợi, hành lang pháp lý tốt để cảnh sát biển Việt Nam.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo, giữ vững an ninh an toàn trên biển.
Tại buổi làm việc, Trung tướng Nguyễn Tân Cương đánh giá cao những kết quả mà lực lượng.
Cảnh sát biển Việt Nam đã đạt được trong năm 2019.
Năm 2020, lấy nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo đảm tốt tàu thuyền.
Cho thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, thực thi pháp luật.
Và bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo của Tổ quốc làm nhiệm vụ trọng tâm.